Ngân hàng Nhà nước vừa phát đi thông cáo về việc chấm dứt vai trò quản trị điều hành của ông Trầm Bê và ông Trầm Khải Hòa, con trai ông Trầm Bê tại Sacombank.
Trước đó, hai cá nhân này đã có đơn gửi Hội đồng Quản trị Sacombank và Ngân hàng Nhà nước xin từ nhiệm chức danh thành viên Hội đồng Quản trị Sacombank.
Trên cơ sở đề nghị này, xét thực tiễn quá trình triển khai phương án tái cơ cấu Sacombank sau sáp nhập với Ngân hàng Phương Nam.
Và các ý kiến chỉ đạo có liên quan của Thủ tướng Chính phủ.
Căn cứ quy định pháp luật hiện hành, ngày 24 tháng 2, Ngân hàng Nhà nước đã ban hành quyết định chấm dứt vai trò quản trị, điều hành của ông Trầm Bê và ông Trầm Khải Hòa tại Sacombank.
Theo Ngân hàng Nhà nước, việc chấm dứt vai trò quản trị điều hành đối với ông Trầm Bê và ông Trầm Khải Hòa tại Sacombank nằm trong lộ trình và các giải pháp thực hiện phương án tái cơ cấu ngân hàng.
Trong thời gian tới, Ngân hàng Nhà nước sẽ chỉ đạo Sacombank khẩn trương tổ chức Đại hội đồng cổ đông trong tháng 4 năm 2017 để kiện toàn bộ máy quản trị, điều hành, bảo đảm quyền lợi của người gửi tiền, ổn định tình hình tổ chức và phát triển hoạt động của Sacombank, bảo đảm an toàn hệ thống của các tổ chức tín dụng.